Và các bạn theo dõi bản tin 113 online của truyền hình Công an Nhân dân. Mở đầu là thông tin đến từ Sơn La. Vào hồi 23 giờ ngày 8 tháng 10, trong khi làm nhiệm vụ tại tổ 1 phường Quyết Tâm, đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế.
Công an thành phố Sơn La phối hợp với công an phường Quyết Tâm và công an phường Triềng Sinh phát hiện và bắt quả tang hai đối tượng đang có hành vi vận chuyển, tàng trữ trái phép chất ma túy, thu giữ tại chỗ 2.000 viên ma túy tổng hợp. Các đối tượng bị bắt là Ly Nhịa Tủa sinh năm 1977, trú tại bản Huổi Bua, xã Mường Hung, huyện Sông Mã và Giàng A Tổng sinh năm 1996, trú tại bản Hối Thướng, xã Phiêng Cầm, huyện Mai Sơn. Tại hiện trường, lực lượng công an phát hiện thu giữ trên người hai đối tượng một bọc ni lông màu
Trong đựng 10 gói nhỏ màu xanh chứa 2.000 viên ma túy tổng hợp. Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận mua số ma túy trên của một người đàn ông mang quốc tịch nước ngoài tại bản Hủy Hin, xã Mường Hung, huyện Sông Mã để mang về bán kiếm lời.
Đang trên đường vận chuyển đi tiêu thụ thì bị lực lượng công an bắt giữ. Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra mở rộng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đức Thọ, tỉnh Hà Tĩnh vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố 8 bị can phạm tội hủy hoại tài sản.
Trước đó, anh Phan Nam Hải sinh năm 1982.
Trú tại xã Đức Lạc, huyện Đức Thọ, đến công an huyện Đức Thọ trình báo vụ việc.
Ngày 3 tháng 10 năm 2015, kiosk cầm đồ mang tên Nam Hải của gia đình anh ở tại thôn Yên Cường, xã Đức Lạc bị một nhóm đối tượng dùng đá và gậy đập phá tủ kính đựng điện thoại, biển hiệu quảng cáo điện tử bằng đèn LED và các vật dụng khác.
Tổng giá trị tài sản thiệt hại là hơn 50 triệu đồng.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, công an huyện đã huy động lực lượng tiến hành điều tra làm rõ 8 đối tượng gây ra vụ hủy hoại tài sản nói trên.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Đức Thọ đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố 8 bị can, trong đó ra lệnh bắt tạm giam 3 tháng đối với 7 bị can Trần Mạnh Trí, Nguyễn Đình Tuấn, Nguyễn Tiến Đức, Võ Kim Thương, Trần Hoài Nam, Lê Thành Đạt, Lê Quỳnh Anh và ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với bị can Nguyễn Phi Hùng.
Thời gian gần đây, tại một số khu công nghiệp trên địa bàn thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai xuất hiện tình trạng các đối tượng thực hiện hành vi bảo kê, cho vay nặng lãi, cưỡng đoạt tài sản.
Nhiều công nhân trên địa bàn rất lo lắng và bức xúc nhưng không dám tố cáo vì sợ bị các đối tượng trả thù.
Trước thực trạng này, Công an tỉnh Đồng Nai và các đơn vị địa phương đã chủ động rà soát các băng nhóm phạm tội để lập chuyên án đấu tranh, góp phần đảm bảo ổn định tình hình an ninh trật tự.
Mới đây, khi đang trên đường đến công ty làm việc, anh Hoàng Kim Quân, chú xã Tam Phước, thành phố Biên Hòa, là chủ quản của công ty Frogworth thuộc khu công nghiệp Tam Phước.
Bị một số đối tượng đến công ty đe dọa phải nộp 5 triệu đồng nếu muốn yên ổn. Dạ thì vào
Do chỉ có 3 triệu đồng nên các đối tượng hẹn 3 ngày sau phải nộp số tiền còn lại.
Không dừng lại ở đó, các đối tượng này hẹn anh Quân đến một quán nhậu gần khu công nghiệp Tam Phước, sau đó buộc anh Quân phải trả tiền nhậu 2 triệu đồng.
Do không đồng ý.
Anh Quân đã bị bọn chúng đuổi theo, chém gây thương tích. Thì em mới ra ngoài ăn Tết Niên với công ty. Thì nó có cho người thằng Phúc nó mới vào đánh em.
Trường hợp anh Đào Văn Trường, công nhân khu công nghiệp Tam Phước.
Do không có tiền đã bị các đối tượng dùng dao khống chế, bắt phải vay.